Vào lúc 3 giờ sáng nay ngày 12 tháng 3, tàu cảnh sát biển 9001 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã cứu nạn thành công tàu cá của ngư dân tỉnh Khánh Hòa.
Mang số hiệu KH 99036 TS và 9 ngư dân bị nạn đang trôi giạt trên biển.
Trước đó vào lúc 13 h 45 phút ngày 10 tháng 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 nhận được tin.
Tàu cá số hiệu KH 99036 TS do ông Đỗ Minh Trương sinh năm 1984.
Thường trú tại phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa làm thuyền trưởng.
Gặp sự cố tàu bị gãy chân vịt, mất khả năng cơ động, đang trôi giạt trên biển và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Tại thời điểm đó trên tàu có 9 thuyền viên.
Đến 3 giờ sáng ngày 12 tháng 3, tàu cảnh sát biển 9001 do Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Điều động đã lai dắt thành công tàu cá cùng 9 thuyền viên về đến đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận an toàn.